Xin kính chào quý vị đang theo dõi bản tin Covid tối trên kênh YouTube của Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Kênh trang cập nhật những thông tin nổi bật nhất về tình hình dịch bệnh COVID-19 trên cả nước và trên thế giới.
Mở đầu bản tin sẽ là tin tức cập nhật về số ca mắc mới tối nay ngày 16 tháng 3.
Xin mời quý vị và các bạn hãy cùng theo dõi.
Cập nhật ca mắc COVID-19 tối 16 tháng 3.
Tình hình dịch Covid-19.
Thông tin các ca nhiễm mới.
Tính từ 16 h ngày 15 tháng 3 đến 16 h ngày 16 tháng 3.
Trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 180.558 ca nhiễm mới.
Trong đó 6 ca nhập cảnh và 180.552 ca ghi nhận trong nước.
Tăng 5.084 ca so với ngày trước đó.
Có 121.201 ca trong cộng đồng.
Các tỉnh thành phố ghi nhận ca bệnh như sau.
hà nội hai mươi sáu hai trăm hai mươi
nghệ an mười bảy trăm chín mươi bảy
vĩnh phúc tám tám trăm bảy mươi năm
phú thọ tám ba trăm ba mươi năm
bắc ninh năm bảy trăm năm mươi năm
bình dương năm hai trăm tám mươi năm
hải dương bốn chín trăm bảy mươi hai
lạng sơn bốn chín trăm bốn mươi một
thái nguyên bốn chín trăm ba mươi ba
lào cai bốn tám trăm mười
hưng yên bốn năm trăm ba mươi ba
sơn la bốn năm trăm linh bốn
đắk lắc bốn bốn trăm bảy mươi hai
tuyên quang bốn hai trăm chín mươi bảy
Hòa Bình 3.984, Cà Mau 3.881, Quảng Bình 3.656, Điện Biên 3.608, Bình Định 3.115, Thái Bình 3.023, Quảng Ninh 2.999, Bắc Giang 2.978, Yên Bái 2.897, Bến Tre 2.
Quảng Trị 2 160, Hà Giang 2 152, Gia Lai 2 78, Thành phố Hồ Chí Minh 2.052, Vĩnh Long 1.770, Bắc Cạn 1.702, Tây Ninh 1.586, Đắk Nông 1.465, Khánh Hòa một.
điện biên ba sáu trăm linh tám
bình định ba một trăm mười năm
Hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh.

quảng ninh hai chín trăm chín mươi chín
Bình giảm 862. Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với.
yên bái hai tám trăm chín mươi bảy
Bến Tre tăng 1.614. Trung bình.
cao bằng hai sáu trăm năm mươi tám
Nam. Kể từ đầu dịch.
lâm động hai năm trăm chín mươi tám
Tỷ lệ số ca nhiễm trên 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 130 trên 225 quốc gia và vùng lãnh thổ. Tức.
Bình quân cứ 1 triệu người thì có 69.015 ca nhiễm. Đợt.
Dịch thứ tư tính từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm mới.

quảng trị hai một trăm sáu mươi
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tích lũy cao trong.
Thành phố Hồ Chí Minh 575.229, Bình Dương 349.319, Bắc Ninh hai trăm.
vĩnh long một bảy trăm bảy mươi
Covid-19 của Cục Quản lý Khám chữa bệnh Bộ.
Y tế. Số bệnh nhân khỏi bệnh. Bệnh nhân.
Được công bố khỏi bệnh trong ngày là 167.163 ca. Tổng số ca.
Khỏi là 3.547.488 ca. Số bệnh nhân nặng.
Đang điều trị là 4.210 ca, trong đó thở.
trà vinh một một trăm tám mươi sáu
Thở máy không xâm lấn 103 ca, thở máy xâm lấn 318 ca, ECMO 9 ca. Số bệnh nhân tử vong. Từ 17 h 30 ngày 15 tháng 3 đến 17 h 30 ngày 16 tháng 3, ghi nhận 62 ca tử vong. Tại Đồng Nai 5.
Hà Nội 5, Nghệ An 4, Bạc Liêu 3, Đà Nẵng 3, Gia Lai.
Ba, Kiên Giang ba.
Quảng Ninh ba, thành phố Hồ Chí Minh ba.
bà rịa vũng tàu chín mười tám

Bình Dương 2, Cần Thơ 2, Điện Biên 2, Hậu Giang 2.
Quảng Bình 2, Thái Nguyên 2, Vĩnh Long 2, An Giang 1, Bắc Cạn 1, Bình Định 1, Cà Mau 1, Đắk Lắc 1, Hải Phòng 1, Lâm.
Đồng 1, Lào Cai 1, Ninh Bình.
Phú Yên 1, Tây Ninh 1 và Thái Bình 1. Trung bình số ca tử vong ghi nhận trong.
7 ngày qua là 74 ca. Tổng số ca tử.

Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 128 trên 225 quốc gia và vùng lãnh thổ trên thế giới.
So với châu Á, tổng số ca tử vong xếp thứ 6 trên 49, xếp thứ ba trong khối các nước ASEAN. Số ca tử vong trên 1 triệu.
Quốc gia và vùng lãnh thổ châu Á xếp thứ tư.
Trước nhiều ý kiến thắc mắc vì sao thời điểm này Việt Nam nới lỏng rất nhiều hoạt động nhưng vẫn.
Chưa thể coi COVID-19 là bệnh lưu hành, thì mới đây, Phó giáo.
Tiến sĩ Trần Đắc Phu, nguyên.

Trần Đắc Phu cho rằng, dù các bệnh dịch như HIV, cúm AH1N1 trong quá khứ trở thành bệnh lưu hành, nhưng thời điểm.

thông tin này được đưa vào hội thông báo
Theo gây quá tải cho hệ thống y tế. Đó còn chưa kể.
các địa phương ghi nhận
Soát dịch thật sự ổn định về tỷ lệ mắc mới. Trong khi muốn đưa Covid-19 về bệnh lưu hành hàng năm.
Thì phải ổn định về ca mắc. Ngoài ra yêu.

các địa phương ghi nhận
Số mắc rất cao, trong khi Việt Nam tỷ lệ này còn thấp, nghĩa là.

Nhà Trắng cho hay sẽ bắt đầu giảm chi cho chương trình ứng phó dịch COVID-19.
Liên quan đến việc chi trả cho các khoản xét nghiệm, điều trị và tiêm vaccine cho những người không có bảo hiểm y tế.
Thông báo trên đã được đưa ra sau khi Quốc hội Mỹ từ chối bổ sung 22,5 tỷ USD cho chương trình này.
Trong dự thảo luật ngân sách trị giá hơn 1.500 tỷ USD vừa thông qua tuần trước.
Tổng thống Mỹ Joe Biden đã ký phê chuẩn dự luật trên vào ngày 15 tháng 3.
Trong thư gửi các nghị sĩ lưỡng đảng hôm 15 tháng 3, Nhà Trắng cảnh.
Quyết định không tiếp tục chi cho chương trình ứng phó đại dịch.
Đồng nghĩa với việc Mỹ đối mặt với nguy cơ có thể bị tấn công bất ngờ.
Bởi những biến thể tương lai của SARS-CoV-2.
Đài NPR dẫn lời bà Natalie Killian, phó điều phối viên của tổ chức ứng phó dịch COVID-19 của Nhà Trắng cho biết.
Điều mà chúng tôi đang đề nghị là khoản đầu tư khiêm tốn để không lãng phí những thành quả đạt được.
Trong tổ chức chống dịch năm ngoái.
Bà Killian còn cảnh báo, chúng ta không được phép quên những ngày đen tối và cần nhận thức rằng.
Một biến thể mới có thể xuất hiện nhanh đến mức nào.
Lý do Quốc hội Mỹ phản đối kế hoạch kéo dài chương trình ứng phó dịch COVID-19.
Là vì có đến 30 tiểu bang vẫn chưa sử dụng nguồn chi từ ngân sách đã được thông qua trước đó.
Trong bối cảnh thiếu chi phí như hiện tại, Nhà Trắng sẽ hủy 30% hợp đồng đặt mua các thuốc kháng thể đơn dòng trị COVID-19.
Điều này đẩy Mỹ vào tình trạng sẽ thiếu hụt nguồn cung liên quan đến điều trị COVID-19, sớm nhất là vào tháng 5.
Trước đó, Bộ Tư pháp Mỹ ngày 11 tháng 3 đã bổ nhiệm vị trí.
Công tố viên trưởng để đối phó với tình trạng lừa đảo liên quan đến dịch COVID-19.
Mà đến nay ước tính đã gây tổn thất cho chính phủ 8 tỷ USD.
Kể từ khi dịch Covid-19 ập đến Mỹ, Quốc hội nước này đã thông qua hàng nghìn tỷ USD tiền hỗ trợ khẩn cấp.
Cho những người Mỹ bị ảnh hưởng kinh tế vì dịch bệnh.
Có thể thấy dịch bệnh tăng cao đã làm dần cạn kiệt nguồn ngân sách của Mỹ cho việc phòng chống dịch.
Quyết định không tiếp tục chi cho chương trình ứng phó đại dịch này dự báo sẽ khiến cho Mỹ.
Trong tương lai phải đối mặt với nguy cơ có thể bị tấn công bất ngờ bởi những biến thể mới của SARS-CoV.
Theo nghiên cứu mới công bố của Đại học Tokyo, thuốc kháng virus Remdesivir, Molnupiravir và Nirmatrelvir.
Hiệu quả chống lại biến chủng BA2 hay còn gọi là biến chủng Omicron tàng hình.
Nghiên cứu này do Yoshihiro Kawaoka, chuyên gia virus tại Đại học Tokyo đứng đầu.
Kawaoka và các cộng sự của ông đã công bố phát hiện của họ đến tạp chí y.
Kết luận từ nghiên cứu cũng cho thấy thuốc kháng thể đơn dòng của Eli Lilly làm giảm hiệu quả với chủng phụ BA2.
Còn gọi là Omicron tàng hình.
Hai kháng thể có trong thuốc Etesevimab và Bamlanivimab không vô hiệu hóa được Omicron tàng hình.
Ở liều lượng cơ bản như thử nghiệm.
Các chuyên gia đã phải tăng hàm lượng lên 3 lần để đạt hiệu quả tương đương với biến chủng Omicron gốc.
Nhóm tác giả nhận định.
Tiêm tĩnh mạch Remdesivir và các thành phần hoạt tính trong hai loại thuốc kháng virus Molnupiravir và Paxlovid.
Gần như giữ nguyên hiệu quả.
Phương pháp tác dụng cao nhất với BA2 là Evusheld có khả năng ngăn ngừa COVID-19 ở người dễ chuyển nặng.
Nhóm chuyên gia đã thử nghiệm 7 loại kháng thể đơn dòng, 3 kháng thể kết hợp và phương pháp kháng virus.
Trên tế bào linh trưởng, không phải con người, để đưa ra những kết luận trên.
BA2 được biết đến là dòng phụ của biến chủng Omicron.
Nó còn được gọi là biến chủng tàng hình do thiếu mất một đột biến đặc trưng của Omicron cơ bản.
Biến chủng phụ lây lan nhanh chóng hơn so với phiên bản gốc là BA.1, song không gây ra triệu chứng nghiêm trọng hơn.
Trước đó, các chuyên gia cũng cho biết tiêm chủng vẫn hiệu quả ngừa tình trạng nhập viện và tử vong do BA2.
Và các dòng phụ khác của Omicron.
Giới chức y tế Anh đã so sánh tác dụng chống nhiễm BA1 và BA2 của vaccine và không nhận thấy điểm khác biệt.
Ở cả hai chủng phụ, ba liều vaccine hiệu quả mạnh mẽ, ngăn ngừa nhập viện và tử vong.
BA2 cũng không trốn tránh được miễn dịch do lần nhiễm Omicron trước đó tạo ra.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO cho biết, người từng nhiễm BA1 khó tái nhiễm BA2.
Các nhà khoa học thường lo lắng virus khi đột biến sẽ có đặc tính mới, giúp chúng trốn tránh được các loại thuốc điều trị.
Đặc biệt là phương pháp kháng thể.
Nhưng nghiên cứu trên đã cho thấy một số loại thuốc kháng virus và kháng thể vẫn hiệu quả để chống lại biến chủng mới.
Về tình hình đại dịch COVID-19 tại Trung Quốc đại lục, theo đánh giá,
Đợt bùng phát hiện nay tại đất nước này là nghiêm trọng nhất trong hơn 2 năm qua.
Số ca mắc COVID-19 chỉ trong những ngày đầu tháng 3 đã gần bằng cả năm 2021 và gây ảnh hưởng nền kinh tế.
Cũng như chuỗi cung ứng hàng hóa toàn cầu.
Ít nhất 13 thành phố, tỉnh, huyện tại quốc gia đông dân nhất này bị phong tỏa ở những mức độ khác nhau.
Và thêm một lần nữa thế giới lại lo ngại về đứt gãy chuỗi cung ứng toàn cầu từ Trung Quốc, công xưởng của thế giới.
Tại thành phố 25 triệu dân Thượng Hải, nhiều khu vực trung tâm vắng ngắt.
Nhiều doanh nghiệp, cửa hiệu đóng cửa vì lệnh phong tỏa cục bộ.
Còn ở các trung tâm kinh tế Giang Tô, Chiết Giang, Thiên Tân, nơi tập trung những cảng biển quốc tế.
Các nhà máy gia công khổng lồ, xuất hàng hóa đi khắp thế giới đều bị dịch.
Khu công nghiệp, cảng biển bị kiểm soát gắt gao.
Riêng đối với thành phố Thâm Quyến với 17 triệu dân, trung tâm công nghệ chế tạo bị phong tỏa cứng.
Foxconn, nhà máy sản xuất gia công cho Apple, đã phải ngừng hoạt động ở Thâm Quyến.
Nhà cung cấp chip Xinxing Electronics của Intel đóng cửa nhà máy.
Tập đoàn Volkswagen của Đức đóng cửa ở tỉnh Cát Lâm.
Việc phong tỏa nghiêm ngặt ở Thâm Quyến cùng dịch bệnh nghiêm trọng ở Hồng Kông, Trung Quốc.
Khiến hoạt động của các cảng quốc tế xuất khẩu hàng hóa đi khắp thế giới bị ảnh hưởng.
Các chuyên gia kinh tế Trung Quốc cho rằng đợt dịch mới này sẽ tác động đáng kể lên nền kinh tế trong ngắn hạn cũng.
Như khiến cho chuỗi cung ứng hàng hóa toàn cầu bị ảnh hưởng.
Với chính sách Zero Covid, nước này gần như đóng cửa với thế giới trong 2 năm nay.
Nhiều tổ chức quốc tế đã hạ mức tăng trưởng GDP năm 2022 của Trung Quốc do dùng những biện pháp mạnh để phong tỏa dịch.
Tuy nhiên, quan chức y tế nước này vẫn tiếp tục siết chặt các biện pháp chống dịch bởi dịch bệnh vẫn đang lây lan nhanh.
Nhà kinh tế trưởng về Trung Quốc của Nomura, ông Lu Ting cho biết, tình hình COVID-19 ở Trung Quốc đã xấu đi.
với tốc độ đáng báo động trong tuần qua.
Ông cho rằng nền kinh tế Trung Quốc rất có thể bị ảnh hưởng nặng nề một lần nữa.
Nhiều doanh nghiệp cũng đã bán tháo cổ phiếu trên thị trường.
Ông Lưu Tinh cho biết thêm, chúng tôi tin rằng mục tiêu tăng trưởng khoảng 5,5% tổng sản phẩm quốc nội của Trung Quốc.
Trong năm nay đang càng trở nên viển vông, gọi dự báo đồng thuận thị trường là 5,2% là quá lạc quan.
Trong khi vẫn duy trì dự báo 4,3% của Nomura.
Trung Quốc đã phục hồi mạnh mẽ trong ba động lực tăng trưởng.
Số bán lẻ tăng 6,8% so với cùng kỳ vào tháng Giêng và tháng 2.
Đầu tư vào tài sản cố định tăng 12,2%, tăng so với 4,9% của năm ngoái.
Và sản xuất công nghiệp tăng 7,5%, tăng từ 4,3% trong tháng 12.
Theo Fu Linghui, phát ngôn viên của Cục Thống kê thừa nhận rằng tình hình COVID-19 ngày càng tồi tệ.
Sẽ có tác động đến sự phục hồi kinh tế địa phương, nhưng nhấn mạnh rằng nền kinh tế quốc gia đang thực sự phục hồi.
Ông chia sẻ thêm, mục tiêu tăng trưởng GDP của Trung Quốc nằm trong tầm tay.
Nhưng sẽ phải trả giá đắt.
Trung Quốc có nhiều kinh nghiệm trong việc ứng phó với đại dịch.
Ông nói, một loạt các biện pháp được thực hiện có khả năng làm chậm sự lây lan của đại dịch.
Và tác động kinh tế sẽ dần dần được kiểm soát.
Dữ liệu được công bố gần đây không tính đến các lệnh phong tỏa COVID-19 gần đây.
Dự kiến sẽ giảm mức tiêu thụ hàng hóa và các dịch vụ sử dụng nhiều tiếp xúc.
Tuy nhiên, sự lạc quan của Bắc Kinh đã không làm giảm bớt tình trạng bán tháo trên thị trường vốn.
Đang trở nên tồi tệ hơn.
Trong những ngày gần đây, do hậu quả của chiến tranh, căng thẳng Trung Mỹ.
Và khả năng chứng khoán Trung Quốc giao dịch trên sàn giao dịch nước ngoài bị hủy niêm yết.
Lượng trái phiếu Trung Quốc nắm giữ ở nước ngoài đã giảm 80 tỷ nhân dân tệ, tương đương 12,6 tỷ USD.
Trong tháng 2, trong khi các nhà đầu tư tháo chạy khỏi thị trường cổ phiếu A.
Với 51,5 tỷ nhân dân tệ chảy ra thông qua kênh kết nối chứng khoán Hồng Kông đại lục trong tháng trước.
Wynn đã chứng kiến sự bán tháo mạnh mẽ của các nhà đầu tư.
Nước ngoài thông qua chương trình kết nối chứng khoán vào thứ Ba.
Khi dòng tiền ra tiếp tục trong ngày thứ bảy liên tiếp.
Với dòng ròng hàng ngày đạt mức cao kỷ lục trong năm nay ở mức 16 tỷ nhân dân tệ.
Chỉ số CSI 300 chuẩn đã giảm 4,57% vào thứ Ba, nâng mức giảm từ đầu năm đến nay lên 20.
Hoạt động sản xuất kinh doanh đang bị gián đoạn ở các thành phố kinh tế lớn.
Thâm Quyến, quê hương của những người khổng lồ công nghệ Huawei Technology.
Nhà sản xuất máy bay không người lái.
DJI và các nhà máy Foxconn sản xuất các sản phẩm của Apple.
Đã bắt đầu khóa sổ trên thực tế trong tuần này.
Với việc thử nghiệm hàng loạt và hạn chế chuyển động.
Các chuyến bay quốc tế đến Thượng Hải, trung tâm tài chính của đất nước cũng đã được định tuyến lại.
Do chính quyền thành phố tiếp tục tập trung vào việc ngăn chặn sự lây lan của virus rất dễ lây lan.
Chủ tịch Phòng Thương mại Liên minh châu Âu tại Trung Quốc George Wood.
Đã cảnh báo về sự gián đoạn hoạt động tại địa phương của các công ty nước ngoài.
Với lý do các công ty đóng cửa thất thường, khóa cửa trên diện rộng và không thể đi lại.
Tác động là khá tiêu cực và nó sẽ trở nên tồi tệ hơn.
Thưa quý vị và các bạn.
Có thể thấy bất chấp việc Trung Quốc báo cáo dữ liệu kinh tế tích cực vào đầu năm.
Nhưng dường như một làn sóng nhiễm COVID-19 nghiêm trọng đã tiếp thêm động lực cho sự hoài nghi.
về tốc độ và hiệu quả của các kế hoạch nới lỏng tiền tệ của nước này.
Trung Quốc vẫn đang theo đuổi chiến lược Zero Covid.
Liệu điều này có ảnh hưởng nghiêm trọng hơn tới nền kinh tế nước này trong tương lai?
Hiệu quả tích cực.
Hãy cùng chúng tôi cập nhật những diễn biến tiếp theo về COVID-19 Trung Quốc ở những bản tin tới.
Còn bây giờ, thời lượng dành cho chương trình đã kết thúc.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.